Tại Trung tâm Văn hóa Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh đã diễn ra phiên khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Bắc Ninh lần thứ 20.
Nhiệm ký 2020-2025, dự và chỉ đạo đại hội có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Đại tướng Phạm Văn Trà, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương, đại diện các anh hùng, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Cùng 315 đại biểu đại diện cho trên 58 đảng viên trong toàn Đảng bộ tỉnh Bắc Ninh.
Thay mặt Bộ Chính trị, phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Tô Lâm biểu dương và chúc mừng những thành tích xuất sắc.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Nhấn mạnh Bắc Ninh là tỉnh nằm trong vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ và vùng thủ đô.
Cầu nối giữa Hà Nội và các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc.
Đồng chí Tô Lâm yêu cầu tỉnh Bắc Ninh cần tập trung phát triển công nghiệp theo hướng hiện đại, công nghệ cao và chuyển đổi số.
Khai thác cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, tiếp tục thu hút mạnh đầu tư nước ngoài vào khu công nghiệp của tỉnh.
Bên cạnh đó, cần chú ý phát triển toàn diện các lĩnh vực văn hóa xã hội, thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Phát huy những giá trị văn hóa tốt đẹp, nhân cách của con người Bắc Ninh, Kinh Bắc.
Phát huy thành tích là tỉnh có chất lượng giáo dục cao trong cả nước.
Thực hiện tốt các chính sách đối với người có công, an sinh xã hội, công tác xóa đói giảm nghèo.
Đồng chí Tô Lâm bày tỏ tin tưởng với truyền thống đoàn kết thống nhất, sự năng động sáng tạo.
Khát vọng quê hương giàu mạnh và quyết tâm chính trị cao.
Nhất định Bắc Ninh sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đã đề ra.
Và hoàn thiện các tiêu chí cơ bản, sớm trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.